Trường Đại học An Giang trước đây trực thuộc tỉnh An Giang, nay trở thành thành viên của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang và Trường Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ công bố quyết định này của Thủ tướng Chính phủ.
Qua 20 năm hình thành và phát triển, Trường Đại học An Giang đã đóng góp tích cực cho sự nghiệp đào tạo nguồn nhân lực.
Nâng cao dân trí của địa phương và khu vực.
Bên cạnh đó, trường còn tổ chức nghiên cứu ứng dụng khoa học kỹ thuật theo ngành nghề phù hợp với đặc điểm địa phương.
Việc trường Đại học An Giang là thành viên sẽ góp phần nâng cao chất lượng nguồn nhân lực và phát triển kinh tế xã hội tỉnh An Giang và đồng bằng sông Cửu Long.
Đồng thời phát triển Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh theo hướng hoàn thiện mô hình đa ngành, đa lĩnh vực và nâng cao vai trò phục vụ cộng đồng.